Hạ Lũng xưa, nay là làng Đằng Hải, quận Hải An, thành phố Hải Phòng, là ngôi làng nổi tiếng với nghề trồng hoa truyền thống. Cách biển không xa, trên mảnh đất đầy nắng gió và mặn mòi của biển.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Miền Bắc, được hình thành từ cách đây hàng trăm năm, được mệnh danh là ngôi làng của mùa xuân bởi đến với nơi đây, ai ai cũng thích thú với những sắc màu hoa rực rỡ, đắm mình trong không gian trong trẻo với hương hoa thơm ngát của vùng đất cảng.
Xưa kia, cả làng có tới 70% hộ gia đình theo nghề trồng hoa. Quá trình đô thị hóa đã khiến đất trồng hoa làng Đằng Hải bị thu hẹp dần.
Những cánh đồng hoa rực rỡ nay phải nhường chỗ cho những ngôi nhà, những ngôi biệt thự khang trang, hiện đại.
Thế nhưng nghề trồng hoa vốn đã ăn sâu vào máu thịt của những người thợ nơi đây vẫn không hề bị mai một.
Thời điểm Tết đến gần, những cơn gió heo may mang cái rét ngọt ngào cho người dân đất cảng.
Trong cái rét ngọt ngào đó, dường như có âm hưởng của mùa xuân, cảm giác này trở nên rõ rệt hơn khi xuống làng hoa Đằng Hải.
Những người thợ ngày ngày vẫn miệt mài, say sưa chăm sóc từng cây hoa, tỉa từng cái nụ chiếc lá, tất bật chuẩn bị hoa cho dịp Tết đang đến gần.
Nghề trồng hoa nơi đây mang lại nguồn sống và là niềm tự hào của những người thợ làng Đằng Hải.
Tết sắp đến thì tôi cũng chuẩn bị cúc vàng Hà Lan và dơn để chuẩn bị cho dịp Tết.
Dơn thì bây giờ đang lên đồng, còn cúc Hà Lan thì sắp được tỉa lụ.
Dịp Tết thì ai cũng đòi hỏi phải đẹp, nên là bông hoa là cũng phải đẹp hơn những ngày.
Thường bông hoa phải vừa cao, bông phải to, lá phải xanh.
Để được một bông hoa đẹp cho thị trường Tết thì chúng tôi phải chăm bông hoa nhiều hơn.
Lúc báo màu cũng phải chăm, chăm đến khi nào mà hoa được bẻ thì mới thôi.
Chúng tôi tới thăm khu vườn nhà ông Đào Văn Vân, người gắn bó với những cây hoa đã hơn 30 năm.
Trở về làng sau những trận chiến tranh sinh tử, những dấu tích về một thời.
Đạn bom không chỉ in đậm trong ký ức của người lính năm xưa mà còn hằn in trên thân thể của ông.
Trong chiến tranh, người thợ ấy là người lính dũng cảm, gan dạ, không tiếc xương máu, hy sinh một phần thân thể bảo vệ Tổ quốc.
Trong thời bình, tiếp tục phát huy phẩm chất của anh bộ đội Cụ Hồ, ông đã vượt qua khó khăn, bệnh tật để trở về với cuộc sống đời thường.
Ông đã chọn nghề trồng hoa để mưu sinh cho cuộc sống.
Chiến tranh đã làm đôi vai của người thợ.
Không gánh được nước, đôi tay cũng không được nhanh nhẹn như những người thợ cùng làng.
Thế nhưng ngày ngày, ông vẫn miệt mài nhổ cỏ, chăm chút cho từng cây hoa, từng luống hoa bằng đôi bàn tay không còn vẹn nguyên của mình. Đấy, rẽ rẽ ra. Rẽ lá khác. Lá lấy rồi đến lá khác. Sang cây trong nhá. Vâng.
Trước khi trồng, những người thợ cần phải bổ sung định kỳ phân bón hay còn gọi là bón thúc trong suốt quá trình phát triển của cây.
Để cây phát triển tốt, người thợ trồng hoa phải tuân thủ đúng những nguyên tắc về kỹ thuật.
Bón phân là phải bón đúng lúc, đúng cách và đúng liều lượng.
Ngoài những lý thuyết, những người thợ cần phải có kinh nghiệm thực tế.
Họ phải nhận biết được nhu cầu dinh dưỡng và khả năng hấp thụ của cây, tác dụng của mỗi loại phân bón, đặc điểm của đất, thời tiết, khí hậu.
Ngoài bón thúc.
Những người thợ ngày ngày phải tỉa cành, bấm nụ cho cây.
Đến thời kỳ ra hoa, ngoài nụ chính còn có rất nhiều nụ phụ mọc xung quanh.
Những người thợ dùng tay nhẹ nhàng vặt bỏ các nụ này.
Vặt bỏ ngay khi nụ còn bé để chúng không tiêu hao chất dinh dưỡng của nụ chính.
Có như vậy, các hoa chính cần để sau này mới to, đều và có màu sắc đẹp.